Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang, từ tháng 5 năm 2019 đến nay.
Đơn vị tiếp nhận 4 trường hợp người dân đến trình báo nhận được tin nhắn.
Từ tài khoản Facebook của người thân hay bạn bè hỏi mượn tiền hay nhờ chuyển tiền giúp.
Mà không biết những tài khoản này đã bị chiếm đoạt để rồi bị lừa mất tổng cộng gần 700 triệu đồng. Thông thường thủ đoạn của cái đối tượng mà chiếm đoạt quyền sử dụng.
Tài khoản Facebook thì chúng sẽ gửi cho người sử dụng tài khoản Facebook một đường link hoặc là một cái tin hình ảnh hấp dẫn để người sử dụng tài khoản Facebook thiếu cảnh giác đăng nhập vào thì nó sẽ hiện lên một cái cửa sổ là yêu cầu đăng nhập lại tài khoản Facebook. Khi người dùng đăng nhập lại tài khoản Facebook, điền những thông tin để đăng nhập lại tài khoản Facebook thì chúng sẽ thực hiện cái việc là chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook và nhiều khả năng chúng sẽ thực hiện cái hành vi là vi phạm pháp luật và phổ biến nhất là lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyên cáo người dùng mạng xã hội không nên vào những đường dẫn không tin tưởng.
Nhất là từ những người lạ.
Trường hợp đã đăng nhập tài khoản Facebook mà nghi ngờ bị lừa thì nhanh chóng sử dụng thiết bị khác.
Để thay đổi thông tin cá nhân.
Mật khẩu tài khoản Facebook và thay đổi cả mật khẩu thư điện tử.
Khi nhận được tin nhắn cuộc gọi trên mạng xã hội yêu cầu chuyển tiền, cung cấp thông tin cá nhân.
Nên kiểm tra lại qua các kênh khác nhau để tránh bị kẻ xấu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 13 giờ chiều nay ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,0 độ Vĩ Bắc, 114,9 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây.
Quần đảo Trường Sa khoảng 100 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ.
Giật cấp 9, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ chiều mai 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách bờ biển các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 10,5 độ Vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới, các địa phương miền Trung đang triển khai nghiêm túc công điện.
Của Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương về công tác chủ động ứng phó, đảm bảo an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tính đến 7 giờ sáng nay, vẫn còn gần 1.700 tàu thuyền với hơn 11.700 lao động đang hoạt động trên biển.
Trong đó, hoạt động trong khu vực nguy hiểm có gần 300 tàu với hơn
Lao động. Trước những diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới, các địa phương đang tiếp tục thông báo kêu gọi các chủ phương tiện.
Nhanh chóng vào bờ, thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, tìm nơi trú tránh an toàn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, dự báo từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 10, ở các địa phương từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên có mưa rất to với tổng lượng mưa từ 300 đến 400 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có lượng mưa từ 400 đến 600 mm, có khả năng gây ngập lụt.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương đã đề nghị các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn về người và tài sản của nhân dân.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, để đảm bảo nguồn nước sạch từ nhà máy nước sông Đà.
Ngoài các giải pháp khác nhau, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội.
Xét nghiệm liên tục hàng ngày các mẫu nước tại nhiều địa điểm để báo cáo lãnh đạo.
Và công bố rộng rãi cho nhân dân biết.
Kết quả xét nghiệm mẫu nước hàng ngày của Sở Y tế Hà Nội trong một tuần qua cho thấy.
Hiện nay, nguồn nước sạch cung cấp cho người dân đã đảm bảo an toàn.
Gần đây nhất là ngày 27 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Lấy mẫu nước tại các vị trí theo hệ thống cung cấp và phối hợp Viện Công nghệ Môi trường.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam tiến hành phân tích mẫu nước.
Kết quả kiểm tra 4 mẫu nước tại bể chứa trung gian tại xã Yên Bình, huyện Thạch Thất.
Trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ hỏng kiểm soát 1.200 bixi.
Xét nghiệm chỉ tiêu styren cho thấy 4 trên 4 mẫu đạt quy chuẩn về styren.
Kết quả kiểm tra 12 mẫu nước tại trung cư, hộ gia đình thuộc 4 quận huyện Nam Từ Liêm.
Cụ thể là phường Đại Mỗ, Hà Đông, cụ thể là phường La Khê, huyện Đan Phượng.
Cụ thể là xã Tân Lập và huyện Hoài Đức, cụ thể là các xã Đức Giang, Sơn Đồng, Kim Trung, Song Phương.
Nước trong mạng cấp của công ty nước sạch sông Đà cho thấy 12 trên 12 mẫu đạt quy chuẩn về styren.
Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 10 tháng đầu năm 2019.
Tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 29,11 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 4,3% so với cùng kỳ năm 2018.
Vốn thực hiện của dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài ước đạt.
16,21 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo đó, tính đến ngày 20 tháng 10 năm 2019 có 3.094 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Tăng 25,9% số dự án so với cùng kỳ năm 2018.
Tổng vốn đăng ký cấp mới đạt 12,83 tỷ đô la Mỹ, bằng 85,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Cục Đầu tư nước ngoài cho biết.
Đầu tư đăng ký cấp mới giảm so với cùng kỳ do quy mô dự án đầu tư có quy mô vốn đầu tư lớn nhất là 420 triệu đô la Mỹ.
Theo thống kê của Cục Thống kê Hà Nội.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 của thành phố tăng 0,58% so với tháng trước và tăng 2,65% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong tháng 10 có 8 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ.
Chỉ số tăng so với tháng trước, tăng cao nhất là nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Tiếp theo là nhóm giao thông và nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt, vật liệu xây dựng.
CPI tháng 10 tăng do giá một số mặt hàng thực phẩm tăng cao.
Giá ga, xăng dầu tăng cũng góp phần làm cho chỉ số giá tháng này.
Bình quân 10 tháng đầu năm nay, CPI của Hà Nội tăng 3,63% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi đã làm sụt giảm nguồn.
Cung thịt lợn trong nước thì lượng thịt lợn nhập khẩu từ đầu năm đến nay đã tăng đột biến.
Nhập khẩu thịt lợn qua các cửa khẩu hải quan của thành phố Hồ Chí Minh trong gần 10 tháng qua.
Đã tăng trên 150% về lượng và giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Brazil, Ba Lan, Mỹ, Bỉ, Tây Ban Nha là năm thị trường dẫn đầu xuất khẩu thịt lợn sang Việt Nam.
Đại diện Cục Chăn nuôi cho biết nhập khẩu thịt lợn tăng đột biến là do các doanh nghiệp.
Muốn đảm bảo hoạt động kinh doanh, nhất là những tháng cuối năm.
Dịp Tết Nguyên đán.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé